Mô hình nuôi cá lồng trên sông hiện nay được triển khai ở nhiều xã nằm ven sông của huyện với hơn 300 lồng cá.
Chuyển từ hình thức nuôi trong ao sang thả lưới trên sông, mô hình đã phát huy nhiều ưu điểm như mật độ dày.
Mỗi lồng cá sẽ được nuôi với số lượng lên đến hàng nghìn con.
Có những lồng có số lượng cá nuôi tương đương với diện tích hàng hectare ao nuôi thông thường.
Chính vì thế sẽ tạo thuận lợi cho việc tăng sản lượng cá, nâng cao thu nhập cho người nuôi.
Hợp tác xã này là thu thì cứ dự tính là mỗi năm là thu.
Từ 400 đến 500 tấn cá thịt mà lãi thì nó cũng tức là chia cho cổ phần đấy.
Tức là anh em trong hợp tác xã thì mỗi người được khoảng 100 triệu một năm.
Phía tỉnh, phía huyện và phía phòng nông nghiệp huyện cũng có hỗ trợ tập huấn.
Tức là cũng hỗ trợ về nhiều mặt.
Tức là về lúc làm lồng này thì phía tỉnh cũng hỗ trợ được là đi 15 triệu một lồng.
Anh em cũng được tập huấn nhiều chương trình.
Năng suất là hơn rất nhiều so với lại nuôi ở trong ao.
Và nếu mà tính sản lượng thì so với trong ao thì nó có thể là gấp từ 10 đến 15 lần.
Cái thứ hai nữa là đối với lại cá nuôi ở sông Đuống thì cái nguồn nước nó được lưu thông liên tục.
Do vậy con cá nó vận động rất tốt và nó rất khỏe mạnh.
Cái chất lượng thịt cá này rất ngon.
Do vậy là cái về hiệu quả của nuôi cá lồng trên sông là rất hiệu quả.
Bên cạnh chăn nuôi, Thuận Thành cũng tập trung triển khai mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Mô hình trang trại của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Đen cô là một trong những trang trại thông minh đầu tiên của huyện.
Theo thiết kế tiên tiến nhất hiện nay của Israel và Nhật Bản.
Bao gồm hệ thống 4 nhà lưới trồng dưa Kimoji Nhật Bản, sản lượng 48 tấn một năm.
Nhà trồng rau thủy canh.
Từ 2 đến 2,3 tấn một tháng.
Và dây chuyền gà đẻ trứng của Thái Lan.
Giai đoạn 1 là 15 con.
Ứng dụng về tự động hóa, công nghệ cao, tất cả mọi thứ được lập trình.
Và được theo dõi qua các hệ thống cảm biến và phần mềm.
Và cái công nghệ này thì do Denco cũng như là các cái đơn vị công nghệ ở trong nước cùng nghiên cứu và phát triển lên.
Đối với lại cái đến bây giờ thì.
Bọn mình đã hoạt động được khoảng độ gần 2 năm rồi.
Thì cái mô hình này nó tương đối là hiệu quả.
Và nói chung là bọn mình đã đánh giá là thực sự là nó cũng là rất là, tức là nó rất là linh hoạt. Và.
Và đáp ứng được các cái nhu cầu kinh doanh và cái hoạt động sản xuất của bên mình.
Các cái mô hình cụ thể như là các cái nông nghiệp công nghệ cao.
Thì Ủy ban nhân dân huyện cũng.
Cũng động viên doanh nghiệp thì tăng cường vận động nhân dân là cho doanh nghiệp thuê đất.
Được coi là hướng đi mới hiệu quả và có tính lâu dài.
Huyện cũng đã có những chương trình hướng dẫn cho người dân tìm hiểu về mô hình.
Trong thời gian tới sẽ nhân rộng và chuyển đổi ngành nông nghiệp huyện.
Sang hoàn toàn bằng công nghệ cao, đáp ứng với yêu cầu thị trường hiện nay.
Hình thành từ 6 đến 8 vùng sản xuất nông nghiệp tập trung quy mô trên 50 ha một vùng.
Và trên 50 vùng quy mô từ 5 hectare một vùng trở lên.
Đối với mô hình công nghệ cao này thì chúng tôi cũng vẫn thường xuyên là tiến hành.
Tổ chức cho nông dân vừa là tham quan, rồi vừa tập huấn kỹ thuật.
Và để tuyên truyền đến để hộ nông dân này nắm bắt được.
Bởi vì chúng tôi thấy rằng cái này là khi mà đi vào sản xuất.
Thì là cái đem lại cái hiệu quả là cho sản xuất trên một đơn vị diện tích là rất lớn.
Và cái thứ hai nữa là.
Đem lại cái sản phẩm mà đảm bảo an toàn về thực phẩm cho người dân.
Cũng như là cho toàn xã hội trong quá trình sử dụng.
Trong thời gian tới, Thuận Thành sẽ tiếp tục phát huy các mô hình đã triển khai.
Theo hướng bền vững, khuyến khích dồn điền đổi thửa theo từng mô hình.
Thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.